Mùa nước nổi là thời điểm được hàng vạn dân nghèo ở miền Tây Nam Bộ mong chờ hàng năm.
Bởi con nước nổi tràn đồng không chỉ mang phù sa bồi đắp cho những cánh đồng bạc màu.
Mà còn đem theo nguồn lợi thủy sản, cá tôm, đặc biệt là cá linh.
Thời điểm này, những cánh đồng ven biên giới Tây Nam ở các tỉnh đầu nguồn sông Cửu Long.
Như An Giang, Đồng Tháp, mênh mông như biển lớn.
Khi con nước tràn đồng thì nơi đây trở thành ngư trường tự nhiên.
Được hàng vạn dân nghèo sống bám trong mùa nước nổi hội tụ về đây để mưu sinh.
Trên đồng, người dân dùng rất nhiều loại ngư cụ khác nhau để đánh bắt cá, tôm, cua ốc.
Như đặt dớn, đặt lọp cua, răng lưới.
Dờn lưới là ngư cụ phổ biến nhất để đánh bắt cá linh mùa nước nổi.
Trên các cánh đồng biên giới từ huyện Tịnh Biên, thành phố Châu Đốc đến huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ken đặt dờn lưới của ngư dân.
Ngư dân Lê Văn Phước có đường dớn lưới chạy dài hơn 1 cây số trên cánh đồng xã Phú Hội.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết, năm nay nước nổi về nhiều nên tôm cá cũng khá hơn. Nước lên đó là cá trong miệng nó dạt ra á, dạt cho mé đó mình chạy đặt chạy có lý. Còn nước không lên nữa thì nó không chạy nhiều. Bữa hai mấy ký mình bán cái này kia luôn là tới 600, sáu mấy 700 gì đó, mấy trăm ngàn á.
Cá nhiều nên ngay trên cánh đồng nước nổi của xã Phú Hội, huyện An Phú.
Hình thành nên chợ nổi chuyên thu mua cá của ngư dân.
Từ sáng sớm, chợ cá này bắt đầu nhộn nhịp, người mua kẻ bán, cười nói xôn xao.
Một ngày cô mua được cỡ bao nhiêu ký? 7-8.
Một ngày mua được 700-800 kg luôn. Ờ.
Cá đục, cá linh, cái này cá kia luôn.
Rồi cô mua về cô đi bán lại ở đâu?
Cá đục thì sang qua ghe bên đó có linh sang ghe đục, còn cá chợ mình đi chợ bán, chợ An Phú.
Mua bán vậy thì sống nó cũng được, nhàn nhã.
Thấy cũng không có gì là đến đảo cực khổ.
Cũng đã nhiều năm qua, người dân miền Tây mới đón được một mùa nước nổi đẹp trong niềm hân hoan phấn khởi.
Vì hàng vạn cư dân nghèo có được kế sinh nhai, ấm no, góp phần ổn định.